Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Lại Thị Mận sinh năm 1990.
Trú tại xã Liêu Vĩnh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra và làm rõ.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn tố giác của một người dân về việc bị Nguyễn Mai Ngọc, sinh năm 1990.
trú tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã xác định đối tượng tự giới thiệu mình là Nguyễn Mai Ngọc.
Làm việc ở sở tài chính để chiếm đoạt tiền của bị hại là Lại Thị Mận.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói trên, vào tháng 10 năm 2021.
Mận hứa sẽ giúp nạn nhân làm hồ sơ vay 2 tỷ đồng lãi suất.
Thời hạn vay từ 15 đến 20 năm.
Từ 15 năm đến 20 năm, sau đó thì Mận sử dụng các số điện thoại của mình hoặc sim giác.
Liên hệ với nạn nhân đóng giả những người làm hồ sơ vay vốn, yêu cầu nạn nhân nộp tiền đối ứng cho khoản vay.
3 triệu 500 nghìn đồng một ngày và tiền cảm ơn những người giúp đỡ.
Tiền đối ứng sẽ được hoàn trả sau.
Chính vì vậy nạn nhân đã tin tưởng và chuyển khoản giao số tiền hơn 2 tỷ đồng cho Mận.
Ngoài hành vi trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh còn thu giữ tài liệu.
Phản ánh việc Mận giới thiệu.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hà tĩnh có mối quan hệ với một số người ở bộ y tế
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để nhận tiền và hứa hẹn xin việc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp tiến hành xác minh.
Phát hiện vụ việc có dấu hiệu đưa, nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Theo đó thì vào ngày 29 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, khởi tố, ra lệnh bắt tạm giam 4 bị can là lãnh đạo chỉ huy, cán bộ Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Và một phó giám đốc công ty, bao gồm Phan Văn Nhâm, tri cục trưởng, Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ.
Đặng Minh Sơn, cán bộ đội nghiệp vụ cùng với hành vi nhận hối lộ, Đinh Thị Hòa, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Laupes Paris.
Về hành vi đưa hối lộ. Các quyết định và lệnh bắt đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn, bước đầu làm rõ hành vi từ tháng 5 năm 2022.
Đến tháng 11 năm 2022 thì các cán bộ hải quan đã nhận tiền để làm thủ tục cho 5,1 nghìn xe ô tô quá tải qua cửa khẩu Nậm Cắn.
Với số tiền hơn 2,1 tỷ đồng. Hiện nay các đơn vị nghiệp vụ có liên quan đang tiếp tục tập trung xác minh.
Điều tra và làm rõ vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chủ động trong công tác thu thập thông tin, xác định doanh nghiệp trọng điểm để phân loại mức độ rủi ro trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, kiểm tra, giám sát chặt chẽ hàng hóa xuất nhập khẩu.
Được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh triển khai đồng bộ trong dịp cuối năm.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Cảng cạn ICD Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh những ngày cuối tháng 11, đầu tháng 12 năm 2022.
Việc xuất nhập khẩu hàng hóa vẫn được duy trì, tuy nhiên số lượng xe xuất cũng như nhập không lớn.
Công tác kiểm soát, kiểm tra người, phương tiện cũng như hàng hóa thông quan được lực lượng chức năng tiến hành một cách chặt chẽ.
Trong việc lưu thông tại hàng hóa tại lối mở km 3+4 Hải Yên.
Thì trong cái thời gian vừa qua thì đơn vị cũng đã tổ chức quán triệt triển khai thực hiện nghiêm.
Chỉ đạo của cấp trên, đặc biệt là bố trí sử dụng lực lượng, thiết lập vùng xanh an toàn.
Đặc biệt là kiểm soát chặt chẽ người ra vào khu vực lối mở, đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Và tạo điều kiện thuận lợi để cho các hoạt động lưu thông hai bên biên giới qua lối mở.
Cửa khẩu phụ Ca Long là một trong những địa điểm vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu tấp nập.
Và sầm uất nhất trước thời điểm bùng phát dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, mọi hoạt động tại đây lại trái ngược.
Hoàn toàn so với trước. Công tác kiểm tra, giám sát hàng hóa tập kết vẫn được hải quan Móng Cái.
Phối hợp chặt chẽ với doanh nghiệp kinh doanh kho bãi. Tình hình hoạt động thì những cái năm trước thì rất là sôi động, nhưng mà trong những năm gần đây thì do Covid cho nên tình hình chung của các cửa khẩu đều rất là chậm trong cái việc xuất khẩu. Ở Ka Long của chúng tôi thì hiện giờ tình hình cũng rất là chậm, một ngày chỉ được vài đò thôi. Trong khi.
Trước cái thời điểm cao điểm thì một ngày có thể lên tới 150 đò.
Chúng tôi cũng thường xuyên nhắc nhở hợp tác xã, nhưng mà chúng tôi cũng không thể kiểm soát hết.
Tại vì hợp tác xã họ là điều hành chính, họ chỉ báo cáo lại công việc cho chúng tôi thôi.
Và chúng tôi lại tích cực làm việc với bên hải quan và biên phòng để giúp đỡ hợp tác xã.
Làm sao cho họ làm đúng pháp luật.
Kho bãi, điểm tập kết phương tiện hàng hóa xuất nhập khẩu được lực lượng chức năng.
Túc trực kiểm tra giám sát nhằm kịp thời phát hiện vi phạm cũng như tháo gỡ những vướng mắc.
Mà các doanh nghiệp gặp phải.
Có một cái phần mềm để thu thập những cái đánh giá từ khi doanh nghiệp hoạt động.
Ở trong không lĩnh vực hải quan mà cả lĩnh vực thuế, lĩnh vực bên vi phạm ở các nơi khác nữa.
Tổng hợp vào để đưa ra doanh nghiệp nó ở cái hạng nào, mức rủi ro cao hay thấp.
Từ đó thì phân tích ra. Tăng cường công tác thu thập thông tin, phối hợp với cơ quan ban ngành khác.
Như là bên cục điều tra chống buôn lậu hay là bên biên phòng, hay là bên lực lượng công an chẳng hạn để nắm thêm những thông tin.
Nếu mà khi mà có thông tin thì có thể sẽ xử lý kịp thời những cái vụ việc.
Năm nay thì so với năm về trước thì về cái số vụ việc và vi phạm của các cái ngành.
Cũng như là phía hải quan thôi thì là giảm về số vụ cũng như là giảm về cái trị giá. Đấy, do là các cái lực lượng.
Nguyên nhân là do các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Cửa khẩu, cho nên là hạn chế mức thấp nhất những hành vi vi phạm về buôn lậu như gian lận thương mại.
Song song với đó, đơn vị hải quan đã phối hợp thực hiện quản lý, làm thủ tục kịp thời cho hàng hóa.
Phương tiện ra vào địa điểm kiểm tra tập trung theo quy định của pháp luật.
Triển khai nhiều giải pháp đơn giản hóa thủ tục, bãi bỏ các khâu không phù hợp.
Đồng hành cùng doanh nghiệp trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Chính phủ đã tiếp tục đề xuất Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết áp dụng mức sàn.
Ở biểu khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn để áp dụng trong năm 2023.
Cụ thể, đối với xăng giảm từ 4.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 3.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Mỡ nhờn giảm từ 2 đồng một kg xuống mức sàn 300 đồng một kg.
Dầu hỏa giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Cũng theo tờ trình, từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Mức thuế này tiếp tục thực hiện theo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong đó xăng là 4 đồng một lít, nhiên liệu bay là 3 đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn là 2.000 đồng một lít.
Dầu hỏa là 1 đồng một lít, mỡ nhờn là 2 đồng một kg.
Để đảm bảo tính kịp thời.
Chính phủ đề nghị nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Chính phủ cho rằng việc giảm thuế này với xăng dầu mỡ nhờn như đề xuất.
Và giả định các yếu tố khác cấu thành giá cơ sở xăng dầu không thay đổi.
So với kỳ điều chỉnh gần nhất thì giá bán lẻ xăng dầu mỡ nhờn sẽ giảm tương ứng.
Bao gồm phần giảm thuế giá trị gia tăng.
Tiếp theo xin mời quý vị điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
Từ ngày 8 tháng 1 năm 2023, Trung Quốc sẽ gỡ bỏ tất cả biện pháp xét nghiệm.
Acid nucleic phòng chống COVID-19 tại các cửa khẩu đối với hàng hóa nhập khẩu vào nước này.
Vụ thị trưởng châu Á châu Phi Bộ Công Thương vừa cập nhật thông tin trên.
Đến các doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa sang Trung Quốc.
Theo đó, cơ quan này cho biết, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã ra thông báo.
Với một số nội dung có liên quan đến hàng hóa xuất nhập khẩu đáng chú ý.
Như vậy, sau gần 2 năm theo đuổi với chính sách Zero Covid.
Và siết chặt quy trình nhập khẩu hàng hóa. Đến nay, Trung Quốc đã dần tháo bỏ các quy định.
Vietjet tặng hàng trăm nghìn mã giảm cho hành khách.
Hàng trăm nghìn mã giảm đến 90% giá vé cùng e-voucher 300.000 đồng.
Là quà tặng của Vietjet tới hành khách dịp năm mới.
Diễn ra từ ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Đến ngày 2 tháng 1 năm 2023.
Trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Đến ngày 2 tháng 1 năm 2023.
Khi nhập mã New Year 2023 trên website chính thức.
Hay trên ứng dụng điện thoại Vietjet Air.
Khách hàng có cơ hội nhận ưu đãi lên đến 90% giá vé.
Áp dụng toàn mạng bay nội địa và quốc tế.
Linh vật mèo cho đường hoa Nguyễn Huệ 2000.
Sẽ có nhiều sắc thái, biểu cảm.
kể từ đầu tháng mười hai

Phải tăng ca mới kịp tiến độ xây dựng.
Cho đường hoa Nguyễn Huệ 2024.
Mèo được trang trí giả gốm.
Là một trong những nguyên liệu mới trong năm nay đến đường hoa.
Qua mỗi năm, những nghệ sĩ không ngừng sáng tạo.
Cho ra những linh vật có thần sắc khác nhau.
Tạo sự khác biệt để đường hoa vẫn luôn lôi cuốn.
Hấp dẫn người dân đến tham quan, thưởng lãm.
Và chụp hình vào dịp Tết đến.
Thưa quý vị và các bạn.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang đến gần.
Và hiện tại thì nhu cầu mua sắm hàng hóa.
Cuối năm tại thành phố Đà Nẵng.
Đang có xu hướng tăng mạnh.
Mặc dù là những tác động bất lợi của thị trường thế giới.
Ảnh hưởng không nhỏ đến thị trường trong nước.
Thế nhưng mà ngành công thương cũng như là các nhà phân phối.
Kênh bán lẻ đã chuẩn bị nguồn hàng phong phú.
Dồi dào, bình ổn giá và triển khai được nhiều chương trình khuyến mại.
Để phục vụ thị trường Tết và kích cầu tiêu dùng.
Trong dịp cuối năm.
Trong những ngày này.
Thị trường hàng hóa phục vụ Tết đã bắt đầu nhộn nhịp.
Tại các siêu thị, trung tâm thương mại.
Các mặt hàng bánh kẹo, mứt, giỏ quà tặng, nước giải khát.
Đã được bày bán với chủng loại phong phú, mẫu mã đa dạng.
Lượng khách hàng cũng đang có xu hướng tăng từ 10 đến 20%.
Năm nay Tết đến sớm hơn mọi năm.
Thì cái nhu cầu của khách hàng như vậy thì chúng tôi cũng đã dự trữ.
So với năm ngoái cũng là 10 đến 15% cái tổng trị cái trị giá.
Của cái đơn hàng nhập Tết.
Chủ yếu là những mặt hàng về gia vị cho nhu cầu của khách hàng.
Cũng như các hàng cái thời vụ bánh mứt Tết cho khách hàng.
Về cái giá cả thì năm nay không có tăng mạnh so với những năm ngoái.
Cũng như các năm trước.
Thì chúng tôi cam kết rằng tất cả những cái hàng như vậy thì những cái hàng giá cả thì rất là ổn định.
Và có những mặt hàng hiện nay là chúng tôi đã bình ổn giá rất là tốt.
Năm nay chị thấy các mặt hàng rất là nhiều giá.
Cả thì cũng rất là ok.
Nên chị cũng đang tìm để đặt mua cỡ khoảng 100 suất quà để chị tặng cho.
Theo dự báo của ngành công thương, nhu cầu tiêu dùng dịp Tết.
Sẽ tăng đến 60% so với cùng kỳ.
Thế nên hàng hóa cũng được dự trữ trước một tháng.
Dự kiến thành phố Đà Nẵng dự trữ lượng hàng hóa thiết yếu.
Đạt khoảng 2.300 tỷ đồng phục vụ thị trường Tết.
Cùng với đó, các chương trình khuyến mại, bình ổn giá cũng được triển khai.
Từ rất sớm và duy trì đến cận Tết để phục vụ người dân mua sắm.
Tại các chợ truyền thống, năm nay giá cả có tăng nhẹ.
Nhưng nhìn chung vẫn ở mức bình ổn.
Các tiểu thương cũng đã ký cam kết bán đúng giá.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, xây dựng chợ văn minh thương mại.
Để bảo đảm tiêu dùng cho người dân.
Như này giá cả cũng bình ổn con à, không có gì là thay đổi. Nó có chứ lên rồi cũng lên chút xíu, một không một hai ngàn một ký không đáng kể. Chợ mình là chợ truyền thống, hồi nào giờ là con còn biết không, là với cái tư tưởng của tiểu thương mình.
Trong thời gian tới, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục phối hợp.
Với Cục Quản lý thị trường, các sở ban ngành, cơ quan đơn vị liên quan.
Theo dõi, giám sát để phát hiện ngăn chặn kịp thời các hành vi đầu cơ găm hàng.
Cạnh tranh không lành mạnh, gây bất ổn thị trường, đồng thời đấu tranh.
Chống buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu, hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và các hành vi gian lận thương mại khác, đặc biệt là trong thời điểm cuối năm hai nghìn.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2023, đảm bảo bình ổn thị trường.
Kích cầu mua sắm dịp cuối năm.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.